Hàng triệu người tị nạn đang chờ trực trên lãnh thổ Thổ Nhĩ Kỳ sẽ ngay lập tức tìm đường đến châu Âu. Vài người có thể nghĩ thỏa thuận này là một viên đạn bạc, nhưng thực tế phức tạp hơn rất nhiều. Trong tình thế hiện nay, EU buộc phải nhượng bộ.
Có điều đây lại là những nhượng bộ hết sức khó khăn, bị nhiều nước thành viên phản đối do động chạm đến những nguyên tắc cốt lõi của EU.
Đồng ý đưa Thổ Nhĩ Kỳ vào ngôi nhà chung, EU đã từ bỏ những đòi hỏi khắt khe vốn áp đặt với nhiều đối tác muốn gia nhập.
Đồng thời bỏ qua những bất đồng lịch sử gay gắt giữa nước thành viên Cộng hòa Síp với Thổ Nhĩ Kỳ.
Mở cửa đi lại tự do cho hàng triệu công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
EU buộc phải chấp nhận những hệ lụy tiềm tàng với thị trường lao động và cả gánh nặng bảo đảm an ninh.
Đạt được thỏa thuận đã khó, thực thi thỏa thuận đó còn khó hơn nhiều.
Thách thức không chỉ là sự phản đối của Cộng hòa Síp hay những nước thành viên EU có quan hệ không suôn sẻ với Thổ Nhĩ Kỳ.
Thách thức còn nảy sinh từ chính việc hợp tác giữa EU và Thổ Nhĩ Kỳ, nhất là trong việc giám sát thực thi các cam kết của cả hai bên.
Trong khi đó, Tổ chức Ân xá Quốc tế lại lên án rằng đây là cú giáng lịch sử vào nhân quyền và cho rằng châu Âu đang quay lưng với những người tị nạn.
Việc gửi trả lại những người di dân bất hợp pháp về Thổ Nhĩ Kỳ không thể hiện sự nghiêm chỉnh tôn trọng luật pháp quốc tế.
Thổ Nhĩ Kỳ không phải là một đất nước an toàn cho người tị nạn và người di cư, nên việc gửi trả họ lại về đó là bất hợp pháp và vô đạo đức.
Chúng tôi mong rằng có thể có một thỏa thuận cân bằng, nhưng chúng ta đã nhận được một thỏa thuận sửa sai khẩn cấp mà ở đó mọi người phải trở lại Thổ Nhĩ Kỳ để đổi lại việc nước này được hỗ trợ tài chính và miễn thị thực chỉ dành cho công dân của Thổ Nhĩ Kỳ. Inside Somalia. I think none of us have problem about people, it would be better if people could be assisted where they are rather than to take such a risk to move to Ethiopia or Somalia.
Trong lúc đó, thì nỗi thất vọng và hoang mang khi được nghe thông tin về thỏa thuận đang lan truyền giữa hàng ngàn người di cư bị mắc kẹt ở biên giới Hy Lạp, Macedonia.
Phản ứng của tôi ư? Tôi đã bị sốc. Tôi và các con tôi 8 đứa đang chẳng biết phải làm gì nữa. Thật khó khăn cho chúng tôi.
Nhưng chúng tôi vẫn giữ hy vọng.
Với tình hình hiện nay, việc EU hợp tác với Thổ Nhĩ Kỳ giữ chân người tị nạn vẫn là nhiệm vụ cấp bách, hữu hiệu nhất trước mắt.
Còn về lâu dài, giải pháp nằm ở gốc rễ vấn đề, đó là giải quyết cuộc xung đột tại Syria, nơi được cho là khởi nguồn của dòng người tị nạn.
EU cần hành động nhiều hơn trong nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng kéo dài hơn 5 năm qua tại quốc gia Trung Đông này.